Sau khi thực hiện hành vi trên, đối tượng đã bỏ chạy ra hướng quốc lộ 6, cởi bỏ lại chiếc áo phông cộc tay màu xanh tại hiện trường.
Trên phần thân áo phía trước có nhiều vết rách. Hiện nạn nhân đang được cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Mắt Trung ương.
Thương tích ban đầu xác định nạn nhân bị hỏng mắt trái, mắt phải thị lực giảm 20/400 và bỏng nặng vùng mặt.
Công an huyện Cao Phong đề nghị nếu ai phát hiện hoặc nghi ngờ đối tượng có đặc điểm nhận dạng như trong clip này.
thì báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc liên hệ công an huyện cao phong theo số điện thoại hai trăm mười tám ba nghìn tám trăm bốn mươi bốn một trăm ba mươi sáu
Thưa quý vị, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết.
Đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bổ sung bị can Đinh Bằng My, 58 tuổi.
Trú tại phố Hạ Sơn, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, Phú Thọ.
Cựu hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú Thanh Sơn.
Về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Đồng thời, các cơ quan tố tụng đã thay đổi biện pháp ngăn chặn đối với bị can My từ cho tại ngoại sang bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2016 đến năm 2018, hiệu trưởng Đinh Bằng My đã nhiều lần gọi các nam sinh lớp 7 và lớp 8 trong trường lên phòng làm việc.
Với lý do nhắc nhở vì vi phạm và hỏi thăm tình hình học tập.
Sau đó ông My yêu cầu nam sinh nằm lên giường, cởi hết quần áo và lạm dụng tình dục đối với các em.
Quá trình điều tra xác định bị can My đã lạm dụng tình dục 7 nam sinh trong trường suốt thời gian dài.
Nạn nhân nhỏ tuổi nhất sinh năm 2005.
Sau khi thực hiện hành vi, bị can cho các nam sinh ăn bánh kẹo hoặc cho tiền từ 20.000 đến 50.000 đồng.
Và dặn không được kể lại sự việc này với ai.
Sau khi sự việc bị phát hiện, ông Đinh Bằng My bị khởi tố bắt giam về tội dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên, bị can này sau đó lại được cho tại ngoại về cư trú tại địa phương.
Theo dự kiến vào ngày mai ngày 23 tháng 8, Tòa án Nhân dân quận 4 thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử.
Bị cáo Nguyễn Hữu Linh, 61 tuổi, là cựu phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi. Ông Linh bị kiểm.
Ông Linh bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 truy tố theo khoản 1, điều 146 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 với khung hình phạt từ 6 tháng đến 3 năm tù giam.
Trong lần xét xử sơ thẩm lần 1, vụ án được giao Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4.
Nguyễn Hải Nam xét xử.
Trong quá trình thụ lý, ông Nam trả hồ sơ một lần và khi xét xử sơ thẩm.
Hội đồng xét xử tiếp tục trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Quyết định trả hồ sơ của hội đồng xét xử yêu cầu cơ quan giám định phải làm rõ.
Bàn tay trái của ông Linh khi ôm hôn cháu bé có chạm vào cơ thể cháu hay không.
Kết luận giám định sau đó nêu rõ không đủ cơ sở để khẳng định bàn tay trái của ông Linh.
Có chạm vào người cháu.
Cơ quan điều tra công an quận 4 tiếp tục ban hành kết luận điều tra, đề nghị truy tố ông Linh.
Sau đó, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 4 đã ra cáo trạng truy tố ông Linh tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông kinh hoàng giữa hai xe khách giường nằm tông nhau.
Đã khiến cho một người chết và hàng chục người bị thương trên địa bàn huyện Diên Khánh của tỉnh Khánh Hòa.
Công an huyện Diên Khánh cho biết đã có kết quả xét nghiệm chất kích thích của hai tài xế.
Trong vụ tai nạn trên là âm tính với ma túy, nồng độ cồn ở mức cho phép.
Cũng theo lãnh đạo công an huyện Diên Khánh, cơ quan điều tra đang hoàn tất các thủ tục để khởi tố vụ án hình sự.
Liên quan đến thông tin đèn tín hiệu giao thông lúc xảy ra tai nạn ở chế độ cảnh báo, tức là đèn vàng.
Ông Nguyễn Văn Dần, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Ngã tư xảy ra tai nạn vốn là ngã ba giao nhau giữa quốc lộ 1 và quốc lộ 27C trước đây.
Sau này đại lộ Võ Nguyên Giáp được xây dựng nên thành ngã tư.
Lâu nay vào giờ thấp điểm, để tăng cường lưu thông qua đây, đèn tín hiệu giao thông chuyển sang chế độ cảnh báo sau 22 giờ hàng ngày.
Trước tình hình giao thông phức tạp như hiện nay thì ngành giao thông sẽ nghiên cứu bật lại tín hiệu giao thông 24 trên 24 giờ, không để chế độ đèn cảnh báo nữa.
Về tình hình sức khỏe các nạn nhân bị thương, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Vào sáng nay ngày 22 tháng 8, có thêm hai nạn nhân được chuyển từ trung tâm y tế huyện Diên Khánh xuống để điều trị.
Đến nay thì Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận 21 bệnh nhân trong vụ tai nạn giữa hai xe khách và hiện 12 ca đã xuất viện, 8 bệnh nhân đang được điều trị.
Ngày 22 tháng 8, Công an phường Linh Trung, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang vào cuộc điều tra xử lý vụ một gia đình kinh doanh quán nước giải khát trên đường số 16.
Thuộc địa bàn quản lý bị một nhóm hơn 20 người.
Hơn 20 người tấn công khiến cho ba người của quán bị thương và nhiều tài sản hư hỏng.
Quán cà phê trên thường xuyên bị khách làm mất thẻ xe nên đặt nội quy phải bồi thường 50.000 đồng và được dán ở phía sau thẻ giữ xe đưa cho khách.
Vào ngày 17 tháng 8, có một khách làm mất khi lấy xe và bảo vệ yêu cầu bồi thường 50.000 đồng thì hai bên xảy ra cự cãi.
Vào ngày 18 tháng 8, một nhóm người đến tấn công nam bảo vệ và vụ việc chỉ dừng lại khi có nhiều người can ngăn.
Công an phường sau đó xuống làm việc và mời bảo vệ lên trình báo.
Tuy nhiên khi công an rời đi thì hơn 20 người cầm nhiều hung khí tấn công những người trong quán, hậu quả là thêm hai người bị thương tích.
Hiện công an đã thu giữ camera tại quán và truy xét những đối tượng liên quan.
Vụ cháy lớn tại một nhà xưởng trên địa bàn xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn, tp Hcm đang được lực lượng chức năng thống kê thiệt hại và điều tra nguyên nhân.
Khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, lửa bất ngờ bùng phát tại kho xưởng ở căn nhà không số trên đường Nhị Bình 5, xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn.
Lửa gặp các vật liệu dễ cháy nên lan rộng, công tác chữa cháy tại chỗ không hiệu quả.
Công ty Xuân Bình bên cạnh chuyên làm phụ liệu giày dép túi xách cũng bị lửa cháy lan sang, khiến nhiều thùng hóa chất tại đây phát nổ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn, quận 12 phối hợp cùng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Đã huy động nhiều phương tiện cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến khoảng 11 h 30 phút cùng ngày, hỏa hoạn được khống chế.
Không gây thiệt hại về người nhưng vụ việc khiến mái tôn kho xưởng đổ sập trên diện tích hàng trăm mét vuông, nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Những ngày gần đây thì tổ công tác đặc biệt của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện cao điểm ra quân xử lý người nước ngoài vi phạm luật giao thông trên địa bàn.
Và động thái này thì được đưa ra trước tình trạng nhiều du khách đến Việt Nam thuê xe nhưng mà thường xuyên vi phạm luật và gây mất an toàn giao thông.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ tuần tra.
Trên các tuyến đường trung tâm thành phố để tuyên truyền luật giao thông đường bộ của Việt Nam cho du khách.
Khi phát hiện vi phạm, tổ công tác sẽ tiến hành lập biên bản xử lý, đồng thời giải thích rõ cho họ.
Trước kia tôi sống ở Hà Nội một năm, ở đây có nhiều người không đội mũ bảo hiểm.
Tôi vào thành phố Hồ Chí Minh cũng có nhiều người như vậy, cho nên thỉnh thoảng ra đường tôi không đội mũ.
Tôi nghĩ trong biên bản xử phạt có cả tiếng Anh và tiếng Việt để rõ ràng cho người vi phạm.
Lúc đầu tôi không biết tại sao cảnh sát dừng xe tôi lại.
Nhưng sau đó họ giải thích tôi mới biết là đèn hư.
Tôi đồng ý cảnh sát xử phạt là đúng, nhưng trước đó tôi thuê xe cái đèn bị vỡ.
Người cho thuê không nói với tôi, lúc đó 3 ngày tôi cũng không kiểm tra.
Công an làm tốt công việc đúng và công bằng.
Trong số 10 trường hợp người nước ngoài bị xử lý vi phạm giao thông từ ngày 10 đến ngày 22 tháng 8.
Thì chủ yếu là các lỗi phổ biến như không đội nón bảo hiểm, không mở đèn chiếu sáng vào ban đêm, chạy sai làn đường.
Bên cạnh việc chấp hành thì vẫn xuất hiện hành vi thiếu hợp tác với lực lượng cảnh sát giao thông.
Một số người nước ngoài lại không sử dụng tiếng Anh mà sử dụng tiếng ngôn ngữ bản địa của quốc gia đó.
Do đó sẽ dẫn đến tình trạng là không đồng nhất ngôn ngữ và khó có thể giải thích cho người vi phạm biết rõ những hành vi vi phạm.
Vi phạm luật giao thông luôn tiềm mẩn nguy cơ tai nạn.
Việc mở cao điểm xử lý từ ngày 16 tháng 8 cho đến hết tháng 10 năm 2019 của cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Sẽ nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông của người nước ngoài, xây dựng văn hóa giao thông hình ảnh đẹp trên đường phố.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chốt phương án đấu giá hơn 3.700 căn hộ tại khu tái định cư Thủ Thiêm.
Với giá là khoảng 9.900 tỷ đồng.
Và đây được đánh giá là mức giá khá cao và nhiều người dự đoán là khó có chủ đầu tư nào mặn mà với mức giá này.
Cây cỏ mọc um tùm, các mảng tường bong tróc, rác thải nổi lên bền bốc mùi.
cây cỏ mọc âm tùm các mảng tường bông tróc rác thải nổi lên bền bốc mùi
Điều đáng nói, sau hơn 3 năm hoàn thiện nhưng đến nay khu tái định cư vẫn không có người ở.
Do cư dân không về ở, khu tái định cư đã được mang ra đấu giá một lần vào năm 2018 với giá hơn 9.100 tỷ đồng.
Nhưng không có doanh nghiệp hay chủ đầu tư nào mua.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân đấu giá khu tái định cư ở Thủ Thiêm không thu hút doanh nghiệp tham gia.
Được cho là mức giá khởi điểm khá cao với khoảng 2,3 tỷ đồng một căn hộ.
Khi trúng đấu giá rồi thì theo quy định hiện nay thì trong vòng 30 ngày thì phải nộp đủ cái số tiền 50%.
Và 60 ngày còn lại thì phải nộp đủ cái số tiền 50% còn lại. Nếu mà chúng.
Nếu mà chậm trễ trong cái ngày thứ 91 thì phải chịu nộp cái tiền chậm nộp theo quy định pháp luật.
Đầu tư cái số tiền lớn quá thì người ta cái thực lực đầu tư nó hơi khó.
Ví dụ như là người ta muốn bỏ ra trên 9.
Ngàn tỷ người ta làm chuyện đó thì cái số tiền mà để cùng một lúc mà để tìm ra là đi vay là hơi khó.
Đây chỉ có nhà đầu tư thực lực thôi.
Sau khi khảo sát, mức giá mới của khu tái định cư Thủ Thiêm là hơn 9.900 tỷ đồng.
Tức là hơn 800 tỷ đồng so với giai đoạn đầu đấu giá lần một vào hồi đầu năm hai nghìn mười.
Nhiều ý kiến cho rằng mức giá cũ đã ế hàng.
Nay với mức giá mới cao hơn 800 tỷ đồng, như vậy liệu có khả thi?
Nếu đứng về mặt giác độ về kinh tế.
Thì bán một lần để thu vốn nhanh để làm chuyện lớn là chuyện đó là ai cũng mong muốn.
Nhưng mà nếu mà là không làm chuyện đó thì mình bán, nếu mình bán từng từng từng lốc.
Từng lô không được từng lốc, thì từng lốc thì sẽ có nhiều nhà đầu tư vô để tham gia đấu giá.
Thì có thể là cái giá khởi điểm đó mà nếu có nhu cầu thì họ sẽ đấu nó tăng lên.
Hoặc là mình đấu từng sàn.
Tuy nhiên, vướng mắt lớn nhất là khi đấu giá từng căn hộ trong toàn bộ dự án.
Thì những tiện ích chung, tầng hầm, sàn thương mại vẫn chưa có hướng xử lý.
Dự kiến trong tuần này, tp hcm sẽ tổ chức họp để chốt giá và phương án bán khu tái định cư Thủ Thiêm.
Thưa quý vị, canh chờ nước lên rồi lội bùn trong rừng khoảng 4 tới 5 tiếng đồng hồ.
Là có thể bắt được từ 2 đến 3 kg ốc len.
Đó là công việc hàng ngày của những người dân sống nhờ dưới tán rừng phòng hộ.
Ven biển Ngọc Hiền, tỉnh Đồng Tháp.
Từ nguồn ốc len tự nhiên thì người dân đã thả nuôi thêm và tạo thu nhập ổn định.
Tiếp tục bám đất giữ rừng.
Ốc len rất dễ nuôi, chỉ cần tìm được nguồn giống tốt thả vào vuông nuôi.
Và được canh giữ cẩn thận thì lượng hao hụt không đáng kể.
Cộng thêm việc không tốn chi phí thức ăn, ốc phát triển mạnh, thích nghi môi trường tốt và lớn nhanh.
Đảm bảo độ dày mép của ốc mà người dân có thể thu hoạch sau 6 tháng thả nuôi.
Với năng suất cao, chất lượng.
Chính vì thế, nhiều hộ dân từ khi mới khai phá vùng đất này đến nay.
Đã có thu nhập ổn định từ ốc len.
Kia thì nó thu nhập thì nó cũng rất cao để cho gia đình ổn định cuộc sống. Sắp tới này anh sẽ nhân rộng ra là hết cái khu đất này luôn. Không riêng gì hộ gia đình ông Quang, hàng năm ông Phạm Văn Cần cũng cùng địa phương.
Luôn tìm nguồn ốc len giống tốt để thả nuôi.
Với diện tích hơn 7 hectare, ông mạnh dạng thả nuôi hơn 1 tấn ốc len giống.
Theo kiểu gối đầu thời vụ để đảm bảo sản lượng thu hoạch quanh năm.
Hàng năm cứ ốc có giá thì bắt bữa gì cũng 500-700 triệu, 2-3 triệu cũng có.
Bắt yêu cầu nước lên thì là bắt.
Ốc thì trong thời điểm đó nó cũng 15, 20 ngàn, mấy ngàn ký ốc con.
Thì đó cứ nước lên là bắt hoài luôn, suốt luôn.
Với đặc trưng là loài sống ở các khu vực bãi bồi ven biển, rừng ngập mặn.
Nơi có lưu lượng nước thủy triều lên xuống ổn định, mang nhiều tảo đáy, mùn bã hữu cơ.
Từ loài sinh sống tự nhiên, ốc len hiện tại đã trở thành một trong những đặc sản hấp dẫn.
Mang lại giá trị kinh tế cao cho hộ nuôi.
Giá ốc đen trên thị trường hiện nay giao động từ 100.000 đến 110.000 đồng một kg.
Với mức giá này, bà con sống dưới tán rừng phòng hộ nhờ vậy cũng mạnh dạng đầu tư thả nuôi con giống.
Nuôi ốc len là mình không cần cho nó ăn thức ăn.
Mình thả nó là để đó thì trong vài tháng.
Mình sẽ bắt lên.
Một ký khoai dao động thời điểm này thì khoảng cỡ 100 đến.
Thì cái mô hình này là trên địa bàn xã Nhân An.
Cái mô hình này rất là hiệu quả, đang nhân rộng ở trên địa bàn xã.
Mô hình nuôi ốc len đã mang lại thu nhập cho người dân vùng ven biển Ngọc Hiển.
Từ đây giúp bà con có thêm điều kiện để ổn định cuộc sống.
Tiếp tục bám đất giữ rừng, an tâm nhân rộng và phát triển mô hình nuôi ốc len.
Để từ đây trở thành một trong những đặc sản mang giá trị kinh tế cao.
Tạo nên nét đặc trưng riêng nơi cuối trời Tổ quốc. Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công và 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.

Luyện của Đảng và Bác Hồ kính yêu, lực lượng công an nhân dân đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, lập nhiều thành tích và nhiều chiến công oanh liệt.
Trong những thành tựu to lớn đó có sự đóng góp xứng đáng của các thế hệ tướng lĩnh.
Sĩ quan chỉ huy cao cấp của lực lượng công an nhân dân.
Những người được tôi luyện, trưởng thành từ thực tiễn công tác chiến đấu.
Sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Chủ tịch Quốc hội tin tưởng rằng các thế hệ lực lượng công an nhân dân.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang, giữ vững bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, hết lòng phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Không ngừng học tập, làm theo tấm gương đạo đức Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương có buổi làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an để làm rõ một số vấn đề còn khó khăn vướng mắc.
Liên quan đến việc triển khai thực hiện các chỉ thị, nghị quyết, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư trong lực lượng Công an Nhân dân, góp phần tiếp tục triển khai thực hiện.
Có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết, kết luận của Trung ương trong thời gian tới.
Các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì buổi lễ.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung làm rõ những khó khăn vướng mắc của Bộ Công an.
Trong quá trình triển khai thực hiện một số nhóm vấn đề lớn như việc triển khai thực hiện chỉ thị số 35.
Của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội Đảng lần thứ 13.
Việc sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập và biên chế của lực lượng công an nhân dân.
Theo nghị quyết số 18, số 19 của Ban Chấp hành Trung ương và nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị.
Về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Việc thực hiện kết luận số 48 của Ban Bí thư và kết luận số 43 của Bộ Chính trị.
Về kết quả kiểm tra việc thực hiện kết luận số 24 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về đẩy mạnh công tác quy hoạch và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đến năm 2020.
Và những năm tiếp theo gắn với thực hiện quy chế bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Về công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định nội dung buổi làm việc.
Sẽ giúp Đảng ủy Công an Trung ương chuẩn bị tốt hơn Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.
Nhiệm kỳ tới, làm tốt công tác tổ chức, quy hoạch, đào tạo, bồi dưỡng, bổ nhiệm cán bộ.
Công tác chính trị tư tưởng trong công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Tiếp thu đầy đủ các ý kiến đóng góp tại buổi làm việc để tiếp tục triển khai thực hiện.
Có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ cảm ơn Ban Tổ chức Trung ương thời gian qua đã phối hợp chặt chẽ.
Với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công tác xây dựng Đảng, công tác tổ chức.
Bổ nhiệm, quy hoạch, luân chuyển, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ của lực lượng công an nhân dân.
Và mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ phối hợp của Ban Tổ chức Trung ương.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức phát động cuộc thi trắc nghiệm.
Tìm hiểu 90 năm lịch sử vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam trên mạng xã hội vc.net.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, dự và chủ trì lễ phát động.
Cuộc thi nhằm mục đích tuyên truyền, giáo dục truyền thống cách mạng cho toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân ta, nhất là thế hệ trẻ về lịch sử 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Qua đó, nâng cao nhận thức, lý tưởng cách mạng, niềm tự hào về Đảng ta.
Góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái.
Xuyên tạc, bóp méo lịch sử của các thế lực thù địch.
Đồng thời tiếp tục phát huy truyền thống lịch sử và những bài học kinh nghiệm quý báu của Đảng ta.
Vận dụng linh hoạt, sáng tạo, hiệu quả vào công cuộc đổi mới, hội nhập quốc tế hiện nay.
Tuyên truyền đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Đối tượng dự thi là tất cả những người có tài khoản đăng ký trên mạng vc.net.
Cuộc thi được tiến hành hàng tuần, bắt đầu từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 30 tháng 12 năm 2019.
Mỗi tuần, ban tổ chức sẽ tiến hành tổng kết và trao giải cho các phần thi xuất sắc.
Cuộc thi là một trong những hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020.
Sáng nay, đoàn đại biểu điển hình tiên tiến của lực lượng Công an Nhân dân trong thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đã báo công dâng Bác tại quảng trường Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn sâu sắc đối với người.
Nguyện sẽ luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Không ngừng tu dưỡng đạo đức, phẩm chất cách mạng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Nêu cao ý thức trách nhiệm, nêu gương, giữ vững kỷ luật kỷ cương, vượt qua mọi khó khăn thách thức, đoàn kết, thống nhất.
Tiếp tục phát huy những thành tựu, kinh nghiệm và truyền thống anh hùng vẻ vang, đổi mới toàn diện các mặt công tác.
Để giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp bảo vệ và phát triển đất nước.
Sáng cùng ngày, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm trên đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Sau 3 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị trong lực lượng công an đã có trên 500 mô hình, phần việc cụ thể cùng hàng trăm tấm gương dũng cảm, mưu trí, liêm khiết, tận tụy trong công việc, lập nhiều chiến công xuất sắc trên mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Chiều nay, 50 cá nhân điển hình tiên tiến của lực.
Lượng Công an Nhân dân trong học tập và làm theo tấm gương của Bác đã có dịp để gặp gỡ, giao lưu và chia sẻ những câu chuyện hay, những kinh nghiệm quý trong thực tiễn công tác. Đến dự buổi giao lưu có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam.
Những năm qua, việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đã được triển khai phù hợp với điều kiện thực tế của ngành công an.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức, tu dưỡng, rèn luyện và hành động của cán bộ chiến sĩ.
Từ năm 2016 đến nay đã có 35 đồng chí hy sinh, hơn 1.000 đồng chí bị thương.
Chỉ riêng trong những tháng đầu năm 2019, có 8 đồng chí hy sinh, 96 đồng chí bị thương, 49 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Đó chính là những câu chuyện sống động về người.
Công an cách mạng, những người chiến sĩ gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ. 50 cá nhân được vinh danh trong chương trình đều là những điển hình tiên tiến đã nỗ lực cố gắng khắc phục mọi khó khăn, lập nhiều thành tích.
Đóng góp quan trọng trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Thực hiện hiệu quả các mục tiêu phát triển kinh tế, xã hội, đối ngoại của đất nước.
Phát biểu tại buổi giao lưu, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.
Các cá nhân được vinh danh là những bông hoa chiến công đẹp nhất dâng lên Bác nhân dịp kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Người.
Để ngày càng có thêm nhiều điển hình tiên tiến, nhân tố mới, nhiều bài học hay hơn nữa.
Thứ trưởng nhấn mạnh cần tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục về những giá trị to lớn của tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Xây dựng và nhân rộng các điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt, tôn vinh hình ảnh những chiến sĩ công an dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đồng thời, thường xuyên kiểm tra chấn chỉnh việc chấp hành điều lệnh.
Công an Nhân dân siết chặt kỷ cương, đấu tranh các quan điểm sai trái, chống âm mưu diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch phản động.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng mong muốn cán bộ chiến sĩ lực lượng công an sẽ không ngừng nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác.
Trong đó có việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, là chắn thép vững vàng trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên, đề nghị cho biết phản ứng trước việc người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Trung Quốc Cảnh Sảng gần đây nói rằng nhóm tàu khảo sát Hải Dương 8 hoạt động trong vùng biển thuộc quyền chủ quyền của nước này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng tái khẳng định, Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Về hành vi vi phạm vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa Việt Nam của nhóm tàu Hải Dương 8, chúng tôi.
Đã nói rõ nhiều lần, đây là.
Vùng biển hoàn toàn của Việt Nam được xác định theo đúng các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Cũng tại cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng xác nhận cuộc diễn tập quân sự đầu tiên giữa ASEAN và Mỹ.
Sẽ diễn ra vào ngày hai tới ngày 6 tháng 9 năm.
2019. Đây là hoạt động được tiến hành theo thỏa thuận giữa các bộ trưởng quốc phòng ASEAN và Hoa Kỳ năm 2018.
Là thành viên của ASEAN, Việt Nam sẽ tham gia cuộc diễn tập này.
Theo đó, đây là cuộc diễn tập hàng hải đầu tiên giữa Mỹ và ASEAN, dự kiến kéo dài 5 ngày.
Thu hút sự tham gia của ít nhất 8 tàu cùng với các máy bay.
Cuộc tập trận này bắt đầu tại căn cứ hải quân Sattahip ở tỉnh Chonburi của Thái Lan và kéo dài đến tỉnh Cà Mau của Việt Nam.
Liên quan đến hai chàng trai người Nam Phi là John Botma, 22 tuổi.

Báo đã trao đổi với gia đình để tìm hiểu thông tin. Cục lãnh sự và Đại sứ quán Việt Nam tại Nam Phi đã trao đổi với phía Nam Phi và gia đình để tìm hiểu thông tin. Các cái cơ quan chức năng của Việt Nam thì cũng đang rất tích cực để xác minh các cái thông tin và tìm kiếm hai công dân Nam Phi nói trên.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.